Hiện nay do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 thì hầu hết trẻ em đều phải học online.
Thời gian tiếp cận với Internet ngày càng nhiều, từ đó nguy cơ bị ảnh hưởng bởi những trang mạng không tốt.
Nguy cơ bị xâm hại quấy rối trên nền tảng mạng ngày càng lớn.
Đây cũng là điều mà các ngành chức năng và các bậc phụ huynh quan tâm lo lắng.
Anh Trần Trung Hiếu, ngụ tại phường 2 quận Tân Bình, là nhân viên ngân hàng.
Vợ anh ở nhà nội trợ và quản lý gần chục phòng trọ ở nhà.
Anh chị có hai con, một cháu lớn học lớp 9 và cháu nhỏ học lớp 3.
Thời điểm dịch Covid-19, anh Hiếu có nhiều thời gian ở nhà.
Vừa phụ vợ công việc nhà, vừa hướng dẫn nhắc nhở hai con học online.
Hiện nay anh Hiếu đi làm cả ngày, đến chiều tối mới về.
Nên điều anh lo lắng nhất là vợ chồng anh không có nhiều thời gian theo sát việc học online của hai con mình.
Nhất là bé học lớp 3 vẫn còn rất bỡ ngỡ và mới mẻ trong việc học online.

Truyền và cái liên.
hần trước tôi nhận thông tin về vấn đề trị đầu tư vi vnt sang kết nối

Tiếp thu vô những cái trang mạng không có ích cho trong cái việc học của nó.
Và nó có những cái vấn đề như là trong giống như là nhà mình mà không có cái phòng riêng để cho cháu nó học.
Thì nó có những cái hạn chế trong cái việc học của cháu.
Cũng mong rằng là bên y tế mình triển khai để tiêm ngừa cho cái lứa tuổi mà từ 13 tới 17 tuổi sớm.
Để cho các em nó được trở lại trường, để cho phụ huynh bớt cái phần lo lắng.
Thực tế vừa qua đã xảy ra không ít vụ tai nạn từ việc học online của trẻ em.
Trên các trang mạng xã hội, nhiều học sinh và giáo viên bức xúc chia sẻ.
Có nhiều kẻ lạ thường xuyên quấy rối các lớp học online bằng cách chửi bới tục tiểu.
Phát clip xét, vẽ bậy bài giảng.
Theo Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm, thời gian gần đây.
Hội đã nhận nhiều thông tin phản ánh của phụ huynh về việc trang webcam của học sinh.
Đang học online có hình ảnh thiếu tế nhị của người nhà gây ảnh hưởng việc học của các học sinh khác.
Hay học sinh bị người lạ dụ dỗ chụp hình nhạy cảm.
Bị phá rối trong giờ học không chỉ ảnh hưởng đến bài giảng, sự tập trung của thầy và trò.
Tiến độ của môn học mà ảnh hưởng tâm lý của cả giáo viên và học sinh.
Khi luôn trong trạng thái nơm nớp lo sợ.
Bị phá rối trong giờ học không chỉ ảnh hưởng đến bài giảng, sự tập trung của thầy và trò.
Tiến độ của môn học mà ảnh hưởng tâm lý cả giáo viên và học sinh.
Khi luôn trong trạng thái tâm lý nơm nớp lo sợ.
Có những người xấu người ta vào mà đầu óc các em còn non nớt.
Cho nên biểu là chụp hình để đưa các em đi thi.
Mà các em thì thích có giải thưởng, các em thích quà.
Thì cái đó là nói chung là em nào cũng thích.
Đó, thành ra cởi đồ thì chúng ta hợp tác với các đơn vị ban ngành đoàn thể.
Để mong rằng giúp cho các em thoát khỏi những cái kẻ xấu trên môi trường mạng.
Lợi dụng trong lúc các em học online.
Bản thân cha mẹ và người chăm sóc cũng phải chủ động để tìm hiểu.
Nâng cao các kiến thức, các kỹ năng về tham gia mạng xã hội một cách an toàn.
Đối với bản thân mình cũng có thể trao đổi chia sẻ với con em mình.
Thì như vậy thì chúng ta mới biết được là các em nó đang có những cái suy nghĩ gì.
Nó gặp cái gì.
Nhà trường khi mà dạy online cho các em, bố trí giáo viên dạy online cho các em á.
Thì ngoài cái việc dạy kiến thức, dạy văn hóa, dạy kỹ năng ra.
Hướng dẫn cho các em về các kiến thức và kỹ năng để học online như thế nào.
Cho nó đảm bảo an toàn, tham gia mạng xã hội như thế nào để cho nó đảm bảo an toàn.
Trong thời gian các em học sinh vẫn tiếp tục học online tại nhà.
Và nhằm tránh những tai nạn cũng như những ảnh hưởng không tốt từ các trang web, mạng xã hội.
Các phụ huynh và nhà trường cần quan tâm nhiều hơn khi các em ở nhà.
Cũng như trong quá trình học online, hướng dẫn các em tiếp cận mạng xã hội.
Biết phòng ngừa tránh xa những nội dung không lành mạnh.
Để trẻ em được tiếp thu kiến thức tốt hơn trong thời gian học online.